Ngày hôm qua, tại vùng biển giáp ranh giữa hai huyện Tiên Yên và Vân Đồn, tỉnh Quảng Ninh.
Phòng trinh sát Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 1 và đoàn trinh sát số 1 đã phối hợp mật phục.
Tiến hành truy đuổi một xuồng máy cao tốc đang san mạn 300 kg pháo với bẻ gỗ có gắn động cơ.
Khi lực lượng cảnh sát biển di chuyển đến gần vị trí, lợi dụng thời tiết sương mù, trời tối.
Gió mùa đông bắc, các đối tượng đã lên xuồng máy bỏ chạy.
Hai tổ công tác đã tiến hành truy đuổi nhưng không bắt giữ được các đối tượng.
Tại hiện trường, lực lượng cảnh sát biển đã thu giữ được một mảng gỗ không có số hiệu có gắn động cơ.
Quá trình kiểm tra đã phát hiện trên mảng gỗ đang chở 45 hộp các tông chứa pháo nổ mang nhãn hiệu Trung Quốc.
Trọng lượng mỗi hộp từ 7 kg đến 8 kg, tổng trọng lượng khoảng gần 300 kg.